Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự quan trọng. Vào tối qua tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức chương trình nghệ thuật Vì bình yên cuộc sống và lễ trao giải thưởng Gương mặt trẻ công an tiêu biểu năm 2021, tuyên dương thanh niên công an xã có thành tích xuất sắc. Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Năm 2021, giải thưởng gương mặt trẻ công an tiêu biểu được trao cho 20 gương cán bộ đoàn viên thanh niên công an trên các lĩnh vực công tác. Đây là những tấm gương tiêu biểu không chỉ giỏi trong chuyên môn nghiệp vụ, có thành tích cao trong học tập và rèn luyện, mà còn là những hạt nhân trong công tác đoàn, phong trào thanh niên.
Nhân dịp này, để động viên lực lượng đoàn viên thanh niên công tác tại cơ sở, Bộ Công an cũng tuyên dương 66 cá nhân là thanh niên công an xã có thành tích xuất sắc trong công tác bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định mỗi thành tích chiến công của thanh niên công an nói chung và của 20 cá nhân gương mặt trẻ công an tiêu biểu năm 2021, 66 đoàn viên thanh niên công an xã được tuyên dương, trao giải thưởng tại buổi lễ nói riêng đều là kết tinh của tinh thần say mê, kiên trì học tập và thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, là thế hệ kế tục sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Thời gian tới, mỗi cán bộ, đoàn viên thanh niên trong lực lượng công an nhân dân cần nhận thức sâu sắc về trách nhiệm của bản thân, ra sức tự học, tự rèn, quyết tâm hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Phát huy tinh thần đâu Đảng cần, ngành cần, thanh niên có, việc gì khó có thanh niên sẵn sàng, quyết tâm hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao trong mọi nơi, mọi lúc và trong mọi tình huống.

Đoàn các cấp và đoàn viên thanh niên trong toàn lực lượng công an nhân dân tiếp tục tổ chức và thực hiện tốt các phong trào thi đua, xung kích, chủ động, sẵn sàng đảm nhận những việc mới, việc khó và các công trình phần việc thanh niên phục vụ hiệu quả.
Công tác chuyên môn của đơn vị.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị các cấp ủy và lãnh đạo, chỉ huy các cấp trong Công an Nhân dân.
Tiếp tục tin tưởng, giao việc, giúp đỡ, tạo điều kiện để thanh niên hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Tập trung lãnh đạo, chỉ đạo xây dựng tổ chức đoàn vững mạnh.
Trước nhất là tổ chức thành công Đại hội đoàn các cấp trong Công an Nhân dân.
tiến tới đại hội đoàn toàn quốc lần thứ mười hai nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi bảy
Nhiệm kỳ 2022-2027. Ngày hôm nay, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động đã tổ chức chương trình kỷ niệm 91 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Chương trình diễn ra nhiều hoạt động ý nghĩa hưởng ứng truyền thống 91 năm thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Năm thành lập Đoàn Thanh niên Bộ Công an.
Sau khi tiến hành các hoạt động chúc mừng, trao quà cho tân sinh viên có thành tích cao trong học tập.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động còn tổ chức chương trình Tết trồng cây, đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Chương trình hiến máu tình nguyện và ngày hội đoàn viên năm 2022.
Qua 48 năm xây dựng, cống hiến và trưởng thành, các thế hệ cán bộ, đoàn viên thanh niên cảnh sát cơ động.
Đã luôn phát huy truyền thống anh hùng của lực lượng, luôn sung kích, tiên phong trên mọi mặt trận.
Góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Xứng đáng là người chiến sĩ công an nhân dân, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Thưa quý vị và các bạn, quần chúng nhân dân được coi là những cánh tay nối dài của lực lượng công an nhân dân.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, là tay mắt của lực lượng công an nhân dân trên mặt trận đấu tranh.
Phòng chống các loại tội phạm và vi phạm pháp luật.
Và để tăng cường hơn nữa cho những cánh tay nối dài này, cũng vì mục tiêu chung giữ vững an ninh trật tự.
Đã và đang cần có những điều chỉnh từ phía chính sách.
Một buổi tuần tra của tổ tuần tra an ninh trật tự xã Phương Đình.
Huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội. Nhắc nhở người dân tuân thủ các quy định về hành lang an toàn giao thông.
Hay lưu ý về đề phòng nguy cơ cháy nổ.
Với sự tham gia phối hợp của lực lượng công an chính quy, công an xã bán chuyên trách và dân quân tự vệ.
Những tổ tuần tra như thế này đã và đang góp phần hiệu quả trong công tác bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương.
Từ năm 2018, 7 cán bộ chiến sĩ công an chính quy đã được tăng cường tại địa bàn xã Phương Đình.
Và đến thời điểm hiện tại, cùng với 13 cán bộ công an xã bán chuyên trách.
Đây là lực lượng chính thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự tại xã Phương Đình.
Một địa bàn có diện tích hơn 625 ha với dân số đông khoảng gần 13.000 người và không tập trung.
Từ lúc công an chính quy về là công tác an ninh trật tự trên địa bàn xã càng ngày càng được đảm bảo hơn.
Giữ gìn bà con yên tâm sản xuất, phát triển.
Các đồng chí công an xã về là công việc giải quyết rất là thuận tiện, đảm bảo tiến độ, nhanh gọn.
Các công việc là rất là trôi chảy. Công an chính quy về thì cơ bản là không phải người địa phương.
Lên các đồng chí công an bán chuyên trách ở xã là nắm bắt kỹ hơn, đa phần là người địa phương.
Các đồng chí là rất kỹ về địa hình cũng như con người, đối tượng ở trên địa bàn xã.
Thì đấy là một cánh tay dài của lực lượng công an chính quy.
Bên cạnh lực lượng công an xã và công an xã bán chuyên trách.
Nhiều mô hình nhân dân tham gia bảo vệ an ninh trật tự đã được tổ chức từ nhiều năm nay.
Trong đó, tổ xung kích tự quản phòng cháy chữa cháy thôn Cổ Ngõa.
đã hoạt động được gần 9 năm. Kính thưa các đồng chí trong tổ tự quản, hiện nay xã hội đã chuyển sang trạng thái bình thường mới. Tuy nhiên chúng ta không thể chủ quan lơ là trong công tác phòng chống dịch. Vì vậy đề nghị các đồng chí tiếp tục tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục đến người thân trong gia đình cũng như là người dân trong địa bàn thôn, nghiêm chỉnh.
Từ những bỡ ngỡ ban đầu trong công tác tuần tra.
Hòa giải ở cơ sở.
Xử lý các mâu thuẫn, vụ việc xảy ra trong thôn xóm.
Đến việc phối hợp với công an xã trong xử lý các tình huống xảy ra tại địa bàn.
Đến nay, tổ xung kích đã được lực lượng công an tập huấn.
Hướng dẫn, phối hợp hiệu quả trong công tác bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Lúc đầu thành lập thì nó cũng còn bỡ ngỡ.
Nhưng mà được sự giúp đỡ của chính quyền cũng như công an xã xuống để tuyên truyền.
Cho chúng tôi nắm bắt được.
Về pháp luật, về phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời là những cái vai trò trách nhiệm của người tự quản trong thôn trong xóm.
Làm được cái gì và làm những cái gì cho đúng cho đủ.
Chúng tôi thực hiện và xây dựng và tuyên truyền được cho tất cả các bà con trong thôn.
Thực hiện nếp sống văn minh, rồi là bảo đảm an ninh trật tự trong thôn, trong xóm.
Tuy nhiên, để phát huy hơn.
Nữa hiệu quả của các mô hình này và vai trò của lực lượng công an xã bán chuyên trách.
Cần có những chính sách cụ thể, đặc biệt là quy định rõ chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn.
Cũng như có cơ chế tập huấn bồi dưỡng kỹ năng cho các thành viên trong tổ xung kích.
Và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở sẽ giải quyết hiệu quả những vấn đề này.
Tôi rất là đồng tình và đề nghị là các cấp trên nghiên cứu làm sao ra bộ luật để định hướng cụ thể.
Rõ phân công, phân nhiệm và vai trò trách nhiệm của các đồng chí công an bán chuyên trách.
Đây là lực lượng không thể thiếu và không thể thay thế được ở địa phương.
Việc đồng bộ thì hiện nay là nó cũng đang có những cái khó khăn ở cơ sở.
Đó là cái lực lượng ban bảo vệ dân phố thì chủ yếu là các đồng chí từ xuất ngũ.
Hoặc là các đồng chí đã tham gia ở một số lĩnh vực khác tham gia.
Thế nhưng mà lực lượng này thì nó hiện nay nó có những cái khó khăn.
Ví dụ như là.
Cái nguồn đầu vào thì phần chính là những người mà cũng có tuổi.
Cho nên để đảm bảo một số những nhiệm vụ nghiệp vụ thì nó vẫn còn những hạn chế.
Trong cái lực lượng này thì chúng tôi lãnh đạo chỉ đạo thì mới thấy rằng là.
Cái sự rất cần thiết để có một cái luật, có một cái luật cho cái lực lượng này.
Để thấy rằng là chính quy lực lượng này.
Thế còn đối với cơ sở thì chúng tôi thấy rằng nếu lực lượng này mà được coi như là.
Một cán bộ không chuyên trách ở cơ sở thì nó rất thuận cho về công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Kể cả những công tác cán bộ trong lúc chúng ta đang thực hiện những cái đề án sáp nhập và tinh giản biên chế.
Không chỉ tại địa bàn thành thị, tại nông thôn, đặc biệt ở các khu vực miền núi, biên giới, hải đảo.
Với địa hình phức tạp, khó di chuyển thì việc phát huy vai trò của lực lượng tại chỗ là hết sức quan trọng.
Tết Nguyên đán vừa rồi, đúng giao thừa.
Thì ở Na Hàng có một cái vụ.
Cháy cái bản chợ, một cái kiosk chạy thôi.
Nhưng mà nếu điều phòng cháy từ thành phố lên thì mất 3 tiếng rưỡi, mà điều từ huyện vào thì mất tiếng rưỡi.
Nhưng mà nếu vậy thì không làm được mà chúng ta phải tại chỗ ngay.
Và như vậy là cái lực lượng tại cơ sở này, ngay từ lực lượng dân phòng, dân phố rồi là bảo vệ rồi là công an bán chuyên trách.
Công an chính quy cơ sở nữa phối hợp với nhau và trong vòng nửa tiếng giải quyết được ngay thôi.
Đa số các đồng chí bán chuyên trách là các đồng chí là dân địa phương, các đồng chí có.
Am hiểu về phong tục tập quán, am hiểu về cách sống của bà con, có kinh nghiệm.
Mà nếu chúng ta tận dụng được cái số này thì chúng tôi cho rằng là quá tốt, quá quý hóa đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Trong nhiều năm qua, tại nhiều địa phương trên khắp cả nước, công an xã bán chuyên trách hay các mô hình tự quản của quần chúng nhân dân.
Đã phát huy hiệu quả tích cực và thực sự là những cánh tay nối dài của lực lượng công an trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Để tăng cường sức mạnh, phát huy hơn nữa hiệu quả của những cánh tay này, đồng thời thực hiện hiệu quả tinh thần chủ động.
Bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội từ sớm từ xa.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở đang được kỳ vọng là một công cụ chính sách hiệu quả để thực hiện mục tiêu đó.